Ngoại trưởng Ukraine Dmitry Kuleba tuyên bố Kiev không từ bỏ kế hoạch gia nhập Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Phát biểu được đưa ra trong bối cảnh diễn ra hội nghị thượng đỉnh của khối quân sự này.
Tuyên bố ngày 29 tháng 6 của Ngoại trưởng Ukraine trái ngược với tuyên bố trước đó của Phó Chánh Văn phòng Tổng thống Ukraine ngày 25 tháng 6.
Cho biết Kiev không có kế hoạch tiến hành bất kỳ điều gì liên quan đến tư cách thành viên NATO trong tương lai gần.
Sau khi khối quân sự này từ chối nguyện vọng gia nhập của Kiev.
Ukraine đã nhiều lần bày tỏ mong muốn gia nhập NATO, thậm chí đưa mục tiêu trở thành thành viên khối này trong hiến pháp sửa đổi năm 2019.
Ukraine hiện không phải là thành viên của NATO hay là Liên minh châu Âu, nhưng nước này mong muốn bày tỏ gia nhập cả hai liên minh.